Kính thưa quý vị, chưa đầy một tuần trên khu vực biển Tây Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát 4.
Đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ khoảng 340.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 5, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển, tàu cảnh sát biển 4035 hải đội 422, hải đoàn 42.
Đã phát hiện bốn tàu cá mang số hiệu KG 95983 TS, KG 91577 TS, TG 92008 TS, BT 99889 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, theo lời khai của các thuyền trưởng, trên các tàu chở khoảng 340.000 lít dầu đeo, toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, thiết lập hồ sơ ban đầu của các vụ việc và niêm phong hàng hóa vi phạm.
đồng thời tổ chức lực lượng dẫn dãi các phòng
Các phương tiện về cảng hải đội 421 tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để điều tra xử lý đúng theo quy định của pháp luật.